Với tinh thần chịu khó học hỏi, mạnh dạn đầu tư nhiều thiết bị máy móc hiện đại, không chỉ vươn lên làm giàu chính đáng, một thanh niên vùng biên, huyện biên giới Bù Đốp của tỉnh Bình Phước còn tạo ra nhiều công ăn việc làm với thu nhập ổn định cho hàng chục lao động tại địa phương.
Nhìn cơ sở sản xuất điều khang trang hiện đại rộng gần 2.000 m2 này, có lẽ ít ai nghĩ rằng nó thuộc sở hữu của một ông chủ sinh năm 1990. Xuất thân trong một gia đình làm nông nghiệp và có làm thêm nghề thu mua hạt điều ở tỉnh Bình Phước.
Năm 2009, sau khi lập gia đình, anh Nguyễn Văn Thắng cùng vợ về xã Thanh Hòa, huyện biên giới Bù Đốp để lập nghiệp với nghề thu mua nông sản.
Năm 2012, nhận thấy ở đây có nhiều lao động nhàn rỗi, anh đã dùng số tiền tích góp được.
Trong 2 năm qua để đầu tư một xưởng điều thủ công với 5 bàn chẻ.
Sau nhiều năm nâng cấp đầu tư dần, đến nay mỗi ngày xưởng của anh sản xuất chế biến từ 4 đến 5 tấn điều nhân để cung cấp cho đối tác. Tiện lợi là mình là một doanh nghiệp trẻ thì cũng được.
Chính quyền địa phương và thanh niên ở địa bàn cũng trợ giúp theo tinh thần và có những khuất mắt thì được trong xã đoàn cùng ở đất huyện Bù Đốp, các cơ quan chính quyền cũng giúp đỡ rất là nhiều. 9 năm về trước bắt đầu lên trên đây để đi làm ăn thì mình cũng không nghĩ là để được như ngày hôm nay, nhưng mà mình chỉ biết cố gắng thôi. Hiện xưởng của anh Thắng tạo việc làm thường xuyên cho hơn 40 lao động, chủ yếu là lao động trẻ với thu nhập mỗi tháng từ 6 đến 10 triệu đồng.
trong năm qua anh đã đặt một sưởng điều thủ công với năm bàn trẻ